Thưa quý vị, thực hiện kế hoạch về việc tổ chức chương trình giao lưu thể thao giữa lực lượng công an Việt Nam và lực lượng vũ trang Campuchia.
Vào chiều ngày hôm nay, ngay sau lễ ra mắt và xuất quân của câu lạc bộ bóng đá Công an Hà Nội.
Tại sân vận động Hàng Đẫy, Hà Nội đã diễn ra trận thi đấu giao hữu giữa câu lạc bộ bóng đá Công an Hà Nội và đội tư lệnh Hiến binh Vương quốc Campuchia.
câu lạc bộ bóng đá công an hà nội
Bộ Công an, Trung tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội. Về phía lực lượng vũ trang Vương quốc Campuchia có Ngài Thống tướng Nessa Vueun, Tổng cục trưởng Tổng cục Công an Quốc gia, Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia, Ngài Thống tướng Sao Sokha, Phó Tổng Tư lệnh Quân đội Hoàng gia, Tư lệnh Hiến binh Vương quốc Campuchia.
Cùng đại diện các đơn vị nghiệp vụ lực lượng vũ trang Vương quốc Campuchia.
Tham gia cổ vũ trận đấu còn có hơn 6.000 cán bộ chiến sĩ, học viên Công an Nhân dân và người dân yêu bóng đá thủ đô.
Trận thi đấu bóng đá giữa hai đội diễn ra trong không khí sôi nổi, hấp dẫn, chất lượng chuyên môn cao.
Ở hiệp thi đấu thứ nhất, câu lạc bộ Công an Hà Nội đã vươn lên dẫn trước hai bàn và giữ nguyên kết quả đến hết trận đấu.
Giành chiến thắng 2-0 trước đội tư lệnh hiến binh Vương quốc Campuchia.